Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay khối không khí lạnh bắt đầu có dấu hiệu suy yếu và di chuyển dần ra biển.
Ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì những cơn mưa nhưng sẽ chuyển sang dạng mưa nhỏ, mưa phùn và thời gian chủ yếu xảy ra về đêm và sáng.
Nền nhiệt ở toàn miền Bắc vì thế gần như không thay đổi nhiều.
Trong đêm nay, mức nhiệt thấp nhất ở các tỉnh vùng núi vẫn chỉ từ 11 cho đến 13 độ.
Còn ở khu vực Đông Băng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ vẫn giao động từ 13 cho đến 14 độ.
Ngày mai khối không khí lạnh tiếp tục yếu đi, trưa và chiều Bắc Bộ trời khô ráo hơn.
Vì thế nền nhiệt miền Bắc sẽ tăng thêm khoảng 1 hai độ, lên đến ngưỡng 16 17 độ ở các tỉnh vùng núi.
Và từ 17 cho đến 18 độ ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Với mức nhiệt như vậy thì rét đậm chỉ còn xảy ra ở khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Với miền Trung, trong đêm nay tác động của không khí lạnh vẫn còn nhưng giảm bớt.
Vì thế mưa ở Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh cũng giảm còn giải rác.
Và thời gian chủ yếu xảy ra về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ đêm giảm thấp chỉ từ 16 đến 18 độ.
Sang ngày mai ở Bắc Trung Bộ trời tiếp tục có mây nhiều.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây sẽ chỉ từ 21 đến 24 độ.
Còn ở khu vực từ Quảng Trị.
Trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là từ 27 cho đến 30 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về đêm do trời ít đến quang mây, gia tăng sự phát xạ.
Vì thế mức nhiệt thấp nhất về đêm và sáng ở khu vực Tây Nguyên giảm xuống chỉ còn 14 mười bảy độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 19 cho đến 22 độ.
Ban ngày do trời ít mây, nắng sớm.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 26 ba mươi một độ.
Còn ở Nam Bộ.
Mức nhiệt miền Đông sẽ phổ biến là từ 34 đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh miền Đây, nhiệt độ sẽ là từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh suy yếu.
Vì thế khu vực gió đông bắc mạnh cấp 5 có lúc cấp 6.
Chỉ còn duy trì ở các tỉnh từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc đến đông với cường độ cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh cấp 5.
Không nơi nào có mưa rông nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.